Thông tin từ Công an tỉnh Bắc Giang, khoảng 11 h 35 phút ngày 20 tháng 9, tại khu vực sông Lục Nam.
Đoạn cầu Cẩm Lý thuộc địa phận xã Cẩm Lý, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Đã xảy ra một vụ tai nạn đuối nước làm hai người tử vong.
Phát hiện một người phụ nữ điều khiển xe máy chạy trên cầu Cẩm Lý bị ngã xuống sông.
Lúc này anh Giáp Văn Tê điều khiển ô tô tải nhanh chóng nhảy xuống cứu.
Tiếp cận được nạn nhân, nhưng trong quá trình đưa vào bờ do dòng nước cuốn mạnh.
Tài xế xe tải bị đuối sức, dòng nước đã cuốn trôi hai người ra giữa dòng rồi mất tích.
Sau nhiều giờ tìm kiếm, đến khoảng 17 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của hai nạn nhân.